Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với gió đông nam hoạt động mạnh nên trong đêm qua 29 tháng 8 ở khu vực Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Một số nơi có mưa to như Mường La, Sơn La, Văn Lý, Nam Định.
Dự báo giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục kết hợp với gió Đông Nam trong ngày và đêm nay.
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông, lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Cạn, Thái Nguyên.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Từ ngày 31 tháng 8, mưa ở Bắc Bộ giảm dần.
Khu vực Hà Nội, ngày và đêm ngày 30 tháng 8 có mưa vừa, có nơi mưa to.
Ngày 31 tháng 8 có lúc có mưa rào và rông.